Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin 113 online của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, tin áp thấp nhiệt đới khẩn cấp suy yếu từ bão số 8.
Vào hồi 10 giờ ngày hôm nay 14 tháng 10, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 19,3 độ Vĩ Bắc, 107 độ Kinh Đông.
Cách Nam Định khoảng 130 km, cách Thanh Hóa khoảng 150 km, cách Nghệ An khoảng 160 km.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, cấp 7, tức là từ 40 đến 60 km một giờ, giật cấp 9.
Bán kính gió mạnh từ cấp 6, giật từ cấp 8 trở lên khoảng 150 km tính từ tâm áp thấp nhiệt đới.
Dự báo trong 12 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển nhanh theo hướng Tây.
Mỗi giờ đi được khoảng 20 đến 25 km, suy yếu thành một vùng áp thấp và đi vào khu vực Thanh Hóa, Nghệ An.
Sức gió mạnh nhất ở vùng trung tâm áp thấp giảm xuống dưới cấp 6.
Tức là dưới 40 km một giờ.
Vùng nguy hiểm trên Biển Đông trong 12 giờ tới, gió mạnh từ cấp 6 trở lên, giật từ cấp 8 trở lên.
Phía Bắc vĩ tuyến 17,5 độ Vĩ Bắc, phía Tây kinh tuyến 109 độ Kinh Đông.
Toàn bộ tàu thuyền hoạt động trong vùng nguy hiểm đều có nguy cơ cao chịu tác động của gió mạnh, sóng lớn và lốc xoáy.
Cảnh báo mưa lớn trong ngày và đêm nay 14 tháng 10 ở Bắc Bộ và khu vực từ Thanh Hóa đến Quảng Bình.
Có mưa vừa, mưa to với lượng mưa phổ biến từ 50.
Đến 100 mm, có nơi trên 150 mm.
Đề phòng nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại khu vực vùng núi và ngập úng cục bộ tại các vùng trũng thấp ven sông.
Vâng, như vậy là bão số 8 đã suy yếu thành áp thấp.
Tuy nhiên, để chủ động kịp thời phục vụ cho công tác cứu nạn cứu hộ.
Trong sáng ngày hôm nay 14 tháng 10, Công an Nghệ An đã huy động tối đa lực lượng tỏa ra các địa bàn.
Tiến hành các phương án giúp dân ứng phó với mưa lũ, giữ gìn an ninh trật tự.
Tính đến sáng nay.
Tháng 10, có 1.154 phương tiện tàu thuyền của ngư dân Quỳnh Lưu đã neo đậu an toàn tại các cảng cá của huyện.
10 chiếc còn lại với 74 lao động cũng đã neo đậu an toàn tại các bến ngoài địa bàn thuộc các tỉnh Thanh Hóa, Đà Nẵng.
Để hạn chế thiệt hại khi mưa bão đổ bộ, lực lượng công an Nghệ An trực tiếp có mặt tại các cảng cá, bến đò.
Để giúp chủ phương tiện chằng chống tàu thuyền, cắt cử các tổ chốt chặn trên các tuyến đường ngập nước, không cho người dân qua để đảm bảo tính mạng. Trách nhiệm của các.

Quý vị và các bạn, những ngày qua do ảnh hưởng của cơn bão số 8 đã khiến cho mưa lớn kéo dài tại nhiều tỉnh thành phía Bắc, trong đó có thủ đô Hà Nội.
Lượng mưa lớn đã khiến cho việc tham gia giao thông của người dân gặp không ít khó khăn, đặc biệt là tại một số tuyến phố có khả năng ngập lụt do khả năng thoát nước kém.
Và trên địa bàn thành phố Hà Nội có không ít tuyến phố cứ mưa là lại rơi vào trạng thái như vậy.
Vâng, ngoài việc phải di chuyển khó khăn thì người tham gia giao thông còn phải đối mặt với những nguy cơ khác như thế nào, như là ùn tắc kéo dài.
Vậy thì việc tham gia giao thông sẽ cần phải chú ý những gì, đặc biệt là trên những tuyến đường ngập lụt?
Ngay bây giờ xin mời quý vị và các bạn theo dõi những cái tình huống cụ thể ngay sau đây để có thể rút ra được kinh nghiệm cho bản thân mình trong chuyên mục Câu chuyện giao thông.
Vâng, thưa quý vị và các bạn, thì lâu lắm rồi người dân Hà Nội mới lại ra đường đông như thế này.
Và lâu lắm rồi thì người dân của thủ đô mới lại có cái cơ hội để mang những cái phương tiện của mình ra kiểm tra cái mức độ chịu nước.
Và chính những cái vũng ngập úng như thế này là những cái bài test xác thực nhất, chân thực nhất để kiểm tra cái chất lượng phương tiện mà quý vị và các bạn đang sử dụng.
Với ưu thế gầm cao, máy thoáng, xe số gần như chiếm ưu thế hoàn toàn so với xe ga trong địa hình ngập úng.
Cài số nhỏ, cứ đều ga, chắc tay lái và thoát ngập an toàn.
Em nghĩ là xe số bởi vì là em đi nhiều rồi, xe số thuận lợi hơn.
Một là cái cơ chế xe ga nó không như.
Xe số này, xe số thì mình đi nó có từng cấp độ ấy, cấp độ số ấy, tốc độ ấy thì mình đi em cứ cài số 1, số 2.
mình cứ ga là mình đi thôi
Tốt, cứ ga lên là đi thôi.
Thấy họ dắt bộ mình không biết cảm nhận là sao.
Còn ra sao nữa, chắc chắn là không vui vẻ gì rồi.
Quả thực đây là một điều gì đó vô cùng vất vả và phiền toái trong những ngày ngập úng này.
Người ta thường nói rằng muốn hiểu thêm về một ai đó thì hãy nhìn cái cách mà họ ứng phó khi gặp khó khăn.
Và khi gặp những cái tình huống chướng ngại vật như thế này thì cái cách của mỗi người ứng phó lại rất khác nhau.
Đây không chỉ là bài test cho phương tiện của mỗi người mà còn là bài test về ý thức tham gia giao thông của mỗi người điều khiển phương tiện.
Đa phần thì người đi xe máy chọn cách di chuyển chậm rãi, vừa phải để đi qua vũng nước.
Xe tải thì cũng rất từ từ, tránh tạo sóng nước khiến những phương tiện nhỏ xung quanh ngã đổ.
Tuy nhiên cũng có không ít trường hợp.
Như thế này sẵn sàng hất nước bẩn lên người đi đường.
Thế nhưng cũng vẫn còn những người sẵn sàng bỏ đi cái lợi của bản thân để vì lợi ích chung của cộng đồng.
Qua vũng ngập đã khó, nhưng đối với nhiều người thì đường về nhà vẫn còn xa lắm.
Và đây là đích đến của những người kém may mắn.
Thế nhưng nỗi buồn của người này đôi khi lại là nguồn thu nhập của người khác.
Em đi đến qua chỗ ngập thì nó chết máy anh ạ.
Và có rất nhiều người chết máy hỏng xe ở đây anh ạ.
Anh bảo nó ngập như này thì quá khó khăn luôn đấy chứ, anh bảo tắc đoạn dài thế này thì.
Phương tiện thì bây giờ nước nó vào bầu gió nó xuống buồng đốt thì đâu nổ được.
Nói chung thì anh.
Mỗi lau anh chỉ lấy 20 nghìn.
Đấy, còn thay anh 70-80.
Nói chung là thế thôi.
Thế đây lau buji tất cả thôi thì 50.000.
Còn đổ ngon nghẻ thì mới lấy tiền.
Và nó không chết, chết thì phải là thay, phải là.
Là trăm, nghe chưa?
Đây là mình công mình tháo ra mình lấy 50.
Làm cho mọi người đi trong ngon nghẻ.
Những lúc như thế này thì 20.000, 50.000.
Hay thậm chí là 100.000 đồng cũng không còn là điều quá quan trọng.
Miễn là nổ được máy, đi được về nhà mới là mục tiêu hàng đầu.
Không những vậy, ngập úng, trơn trượt còn khiến không ít người ngã nhào ra đường.
Còn vận tải hàng hóa thì sáng tạo thêm một cách vận chuyển.

đâu rồi mới có đầu gối rồi có cái gì đâu phải lo
được rồi gặp cái mục
Thôi, có cái gì đâu phải lo. Tưởng là.
Đây là những hình ảnh rất là quen thuộc đối với những người dân sống ven khu vực đường gom của đại lộ Thăng Long.
Những tuyến hầm chui ngập trong nước, những tuyến đường gom ngập sũng nước.
Đã khiến cho cái việc đi lại của người dân gặp rất nhiều khó khăn.
Và đặc biệt là cái tình trạng này thì đã diễn ra trong nhiều năm qua, thế nhưng mà không có biện pháp xử lý triệt để.
Thưa quý vị, và đêm qua ngày 13 tháng 10, bão số 8 đã đi vào vịnh Bắc Bộ và cường độ suy yếu.
do ảnh hưởng của bão số tám nên ở trạm đảo bạch long vị
Trạm đảo Bạch Long Vĩ đã có gió mạnh cấp 9 giật cấp 11, trạm đảo Cô Tô có gió mạnh cấp 7 giật cấp 9.
Tại Cửa Ông có gió mạnh cấp 6, giật cấp 9.
Vào hồi 4 giờ ngày 14 tháng 10, vị trí tâm bão ở vào khoảng 18,8 độ Vĩ Bắc, 107,8 độ Kinh Đông.
Cách Thanh Hóa khoảng 300 km, cách Nghệ An khoảng 310 km, cách Hà Tĩnh khoảng 240 km.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, từ 60 đến 75 km trên giờ, giật cấp 11.
Dự báo trong 12 giờ tới.
Bão sẽ di chuyển nhanh theo hướng Tây, mỗi giờ đi được từ 20 đến 25 km và suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Cảnh báo gió mạnh, sóng lớn trên biển, nước dâng do bão vùng ven bờ.
Trong ngày hôm nay ngày 14 tháng 10, ở Vịnh Bắc Bộ bao gồm cả huyện đảo Bạch Long Vĩ và vùng biển từ Quảng Trị đến Thừa Thiên Huế.
Bao gồm huyện đảo Cồn Cỏ, có gió mạnh cấp 6, cấp 7, vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, giật cấp 11.
Sóng biển cao từ 3 tới 5 mét, biển động rất mạnh, ven biển các tỉnh từ Thái Bình đến Nghệ An.
Cần đề phòng nước dâng do bão cao từ 0,3 đến 0,5 mét, kết hợp với chiều cường gây ngập úng tại các khu vực trũng thấp.
Cảnh báo mưa lớn trong ngày 14 và ngày 15 tháng 10 ở khu vực Bắc Bộ và Quảng Trị, khu vực từ Thanh Hóa đến Quảng Bình có mưa to đến rất to.
Đề phòng nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại khu vực vùng núi và ngập úng cục bộ tại các vùng trũng thấp ven thông.
Trước diễn biến phức tạp của cơn bão số 8, các tỉnh chịu ảnh hưởng của bão đã tăng tốc triển khai các biện pháp để phòng chống, giảm thiểu thiệt hại do bão gây ra.
Trước dự báo sẽ nằm trong vùng mưa lớn của cơn bão số 8, ngày 13 tháng 10, Ủy ban Nhân dân thành phố Hải Phòng đã có công điện yêu cầu các đơn vị triển khai các biện pháp phòng chống bão số 8.
Đặc biệt phòng chống lụt khu vực nông nghiệp và vùng lõi nội đô.
Các địa phương chủ động rà soát, thực hiện các phương án phòng chống bão.
Phương án sơ tán nhân dân ở khu vực trũng thấp, ven sông, ven biển, tổ chức kiểm tra và thực hiện biện pháp đảm bảo an toàn đê điều các công trình.
Do ảnh hưởng của bão số 8, các huyện thành phố ven biển của tỉnh Quảng Ninh đã có gió giật cấp 6, cấp 7.
Ủy ban nhân dân thành phố Hạ Long đã có chỉ đạo lực lượng cảnh sát giao thông cấm các phương tiện thô sơ di chuyển cho qua cầu Bãi Cháy nhằm đảm bảo an toàn.
Gió giật mạnh đã làm gãy đổ một số diện tích lúa và cây xanh.
Trước đó, Quảng Ninh đã có thông báo cho hơn 8.000 tàu cá về neo đậu tại nơi tránh trú an toàn.
Người dân chủ động phương án phòng chống cho hơn 14 lồng bè nuôi trồng thủy sản trên biển.
Tại Quảng Bình, do ảnh hưởng của cơn bão số 8, những ngày qua, trên địa bàn tỉnh đã mưa vừa, có nơi mưa rất to, nhiều điểm ngập lụt, sạt lở đất gây ách tắc giao thông cục bộ.
Công an tỉnh Quảng Bình đã và đang khẩn trương triển khai các biện pháp ứng phó với phương châm 4 tại chỗ, 3 sẵn sàng.
Đảm bảo an toàn phòng chống dịch COVID-19 phù hợp với diễn biến của bão, mưa lớn và tình hình cụ thể tại địa phương.
Tỉnh Nghệ An có 3.438 phương tiện với 17.190 lao động trực tiếp đánh bắt hải sản trên biển.
Để đảm bảo an toàn cho các ngư dân và tàu thuyền, tỉnh đã ban hành công điện cấm tàu thuyền ra khơi từ 0 giờ ngày 10 tháng 10.
Hiện tỉnh đang chỉ đạo tăng cường kiểm tra việc neo đậu tàu thuyền tại khu neo đậu, đảm bảo an toàn cho phương tiện tàu thuyền khi bão số 8 đổ bộ.
Ủy ban nhân dân tỉnh Nghệ An đã có kế hoạch sơ tán 16.200 người dân theo từng cấp độ.
Giờ ngày 13 tháng 10, Hồ Thủy điện Hương Điền Thừa Thiên Huế bắt đầu vận hành điều tiết xả nước về hạ lưu với lưu lượng tăng dần.
Tránh đột biến khoảng từ 220 đến 250 mét khối một giây để dành dung tích phòng lũ.